Là trong mùa mưa lũ. Trước sự việc trên, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên giao Sở Giao thông Vận tải kiểm tra, báo cáo, tham mưu đề xuất cho Ủy ban Nhân dân tỉnh để thông tin lại cho truyền hình nhân dân và nhân dân điện tử.